Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19, Sở Y tế tp Hcm đã có một số chỉ đạo mới.
Trong số đó là việc xoay quanh yêu cầu tiêm ngay cho F vừa khỏi bệnh.
Liệu đây có phải là phương án hợp lý?
Các tác dụng của vaccine có hiệu quả hay không nếu tiêm cho người vừa khỏi COVID-19.
Mới đây, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế Tp Hcm đã ký văn bản thông báo kết luận.
Tại buổi họp trực tuyến về chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Cụ thể, sau 15 ngày triển khai chiến dịch, Sở Y tế đã ghi nhận nhiều tín hiệu tích cực.
Trong đó số liệu tử vong đang giảm dần.
Sau khi nghe Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC và các ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Các quận huyện thành phố Thủ Đức báo cáo cũng như ý kiến thảo luận của thành viên tham dự buổi họp.
Ban giám đốc Sở Y tế đã có nhiều chỉ đạo mới.
Điểm đáng chú ý trong chỉ đạo mới, Sở lưu ý tất cả trường hợp F vừa hoàn thành đợt điều trị.
Thì tiến hành cho tiêm ngay, không chờ đủ thời gian 6 tháng sau nhiễm covid mười chín.
Xoay quanh yêu cầu tiêm ngay cho F0 vừa khỏi bệnh của Sở Y tế tp Hcm, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết, đa số các quốc gia đều chờ đợi.
Một thời gian sau khi mắc bệnh mới tiêm vaccine.
Như ở Singapore là 3 tháng.
Ở Anh là 3 tháng đối với trẻ em và ít nhất là một tháng với người lớn.
Lý do là vì việc chờ đợi thêm một thời gian sau khi mắc bệnh mới tiêm sẽ giúp cho kháng thể tốt hơn.
Và có khả năng bảo vệ chống tái nhiễm tốt hơn, điều này đã được chứng minh trên số liệu điều trị.
Đặc biệt, tiêm cách thời gian cho F sau khi hết bệnh sẽ ít gây nguy cơ xảy ra biến chứng nguy hiểm.
Như viêm cơ tim, đông máu.
Đó là lý do tại sao ở Anh người ta đợi đến một tháng sau khi nhiễm mới tiêm.
Và ở trẻ em phải đợi đến 3 tháng, chuyên gia phân tích.
Tuy nhiên tại Mỹ, do lượng vaccine dồi dào, tiến độ có nhiều vaccine quá hạn.
Và phong trào e ngại vaccine chống vaccine tăng mạnh.
Nên quốc gia này cho phép tiêm vaccine ngay với người vừa khỏi bệnh.
Phó giáo sư Dũng cho rằng có lẽ cũng vì sợ người dân có tâm lý e ngại vaccine.
Nên thành phố Hồ Chí Minh muốn tiêm cho F0 mới khỏi bệnh.
Nghiên cứu đăng trên tạp chí JAMA của Hiệp hội Y khoa Hoa Kỳ cho thấy.
Người đã bị nhiễm trước 90 ngày sau khi tiêm.
Có mức kháng thể tốt hơn so với người bị nhiễm trong vòng 90 ngày trước khi tiêm.
Do đó, theo Phó Giáo sư Dũng, nếu đúng theo khoa học, F khỏi bệnh.
Nên để cách thời gian từ 3 đến 6 tháng sau để tiêm vaccine covid mười chín.
Đồng với quan điểm trên, bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm cho biết.
Ông cảm thấy khó hiểu khi thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu tiêm vaccine ngay cho F khỏi bệnh.
Nếu chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi thì có thể tiêm nhưng cũng cần có khoảng cách.
Còn bệnh nhân đã tiêm hai mũi rồi mới mắc bệnh, còn kháng thể cao thì tiêm làm gì?
Bác sĩ Khanh nói và cho rằng việc tiêm ngay cho F mới khỏi bệnh có thể gây lãng phí vaccine.
Bác sĩ Khanh cho rằng dù có là F0 khỏi bệnh hay là đối tượng khác.
Trên nguyên tắc, mũi vaccine thứ ba phải tiêm cách mũi thứ hai từ 3 đến 6 tháng.